Dùng xăng đốt khiến một người tử vong, Phạm Phen ở huyện Tư Nghĩa, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố.
Do mâu thuẫn từ trước, Phạm Phen mang chai nhựa đựng xăng đến nhà ông Phạm Tham ở cùng thôn.
Thấy ông Tham đang ngồi trước nhà, Phen đã đổ xăng lên người ông Tham rồi dùng bật lửa đốt.
Khiến nạn nhân bị chết cháy. Ngay sau đó, công an huyện Tư Nghĩa và phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã bắt giữ đối tượng.